Chạm. Chúng ta chỉ cần một cú điện thoại hay sử dụng một app mua sắm thì ngay lập tức những cái sản phẩm mặt hàng như thế này sẽ có mặt tại nhà.
Và đó chính là một trong những tiện ích của dịch vụ mua sắm trực tuyến đối với người tiêu dùng trong dịp Tết năm nay. Bạn cho mình đặt hàng nhé. Cho mình một chai Chinsu, một chai tương ớt Chinsu, một khay cá basa tầm 200.000, một thùng sữa Bifat và một giỏ quà 299 nữa nhé. Giao đến địa chỉ 281 Phú Diễn giúp mình. Cảm ơn. Mỗi dịp mà thời điểm Tết đến thì thường là khách hàng đến với cả siêu thị thì khá là đông đúc, thậm chí là phải xếp hàng. Tuy nhiên năm nay thì